Theo thông tin chúng tôi mới nhận được, thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Hôm nay, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng các đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có chương trình tiếp xúc cử tri tại xã Bá Xuyên, thành phố Sông Công.
Cử tri xã Bá Xuyên đã gửi nhiều ý kiến kiến nghị tới Quốc hội, Chính phủ xem xét lại việc triển khai thực hiện nghị quyết số 39 năm 2000.
Của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Về vấn đề chuyển đổi mục đích sử dụng đất do nhiều diện tích quy hoạch hiện trạng đất rừng, đất lúa không mang lại hiệu quả.
Và diện tích nhỏ hẹp, sen kẹp nên không phù hợp trồng rừng, trồng lúa.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, đồng chí Phạm Bình Minh đã thông tin tới cử tri về tình hình phát triển kinh tế trong nước từ đầu năm đến nay.
Mặc dù bị ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhưng tình hình kinh tế vẫn bảo đảm tốc độ tăng trưởng dương.
Trước các ý kiến kiến nghị của cử tri xã Bá Xuyên đã được Phó Thủ tướng cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh ghi nhận, trả lời đầy đủ.
Và theo đúng quy định và tổng hợp để gửi đến Chính phủ, Quốc hội xem xét giải quyết trong kỳ họp tới.